Sáng nay, Tòa án Nhân dân quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm lần 2.
Đối với bị cáo Nguyễn Trần Hoàng Phong, 34 tuổi, ngụ quận Gò Vấp.
Về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ khiến người chạy xe Grab tử vong.
Nữ tiếp viên hàng không mang thương tật 79.
Tại phiên tòa, Phong khai ngày 30 tháng 1 năm 2020, Phong dùng giấy phép lái xe giả thuê xe Mercedes.
Tự lái chở theo bốn người khác đi từ tầng hầm tòa nhà chung cư ở phường 2 quận Tân Bình.
Đến ngã tư Hoàng Minh Giám, quận Phú Nhuận.
Do không làm chủ được tốc độ nên khi đến trước số 123 Hồng Hà, phường 9 Phú Nhuận.
Xe của Phong lao sang trái làn đường, tông vào xe máy do ông Lê Mạnh Thường lái xe Grab.
Chở chị Nguyễn Thị Bích Hường đang chạy hướng ngược lại.
Hậu quả ông Thường tử vong tại bệnh viện, chị Hường mang thương tật 79%.
Phong đến cơ quan công an đầu thú, kết quả kiểm tra ma túy xác định Phong dương tính.
Phong khai 2 ngày trước, Phong đi quán bar có bạn mời nước uống.
Phong cho rằng trong ly nước có ma túy.
Về trách nhiệm dân sự, bị cáo Phong đồng ý bồi thường 417 triệu đồng.
Theo yêu cầu từ phía gia đình tài xế xe Grab đã bồi thường trước 60 triệu đồng.
Còn đối với chị Hường, trước đây chị yêu cầu bồi thường hơn 1 tỷ 400 triệu đồng.
Nay chị yêu cầu bồi thường thêm chi phí dự kiến sắp tới phẫu thuật 300 triệu đồng.
Trừ đi 60 triệu đồng đã nhận, yêu cầu Phong bồi thường hơn 1 tỷ 600 triệu đồng.
Đối với yêu cầu này, Phong chỉ đồng ý bồi thường 1 tỷ 400 triệu đồng, không đồng ý chi phí phát sinh.
Trước đó, tháng 12 năm 2020, Phong bị Tòa án Nhân dân quận Phú Nhuận tuyên 7 năm 6 tháng tù.
Tuy nhiên, tháng 4 năm 2021, cấp phúc thẩm đã hủy toàn bộ bản án sơ thẩm để điều tra xét xử lại.